Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Hậu Giang tổ chức lễ khánh thành công trình Thiền viện Trúc Lâm Hậu Giang.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đến dự và tặng lẵng hoa chúc mừng.
Công trình Thiền viện Trúc Lâm Hậu Giang được xây dựng phần diện tích 4,2 hectare với tổng kinh phí xây dựng và nội thất gần 300 tỷ đồng.
Tọa lạc tại phường Vĩnh Tường, thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang, góp phần tạo nên một quần thể kiến trúc đậm đà ý nghĩa văn hóa lịch sử.
Mang nét đặc trưng cho tỉnh Hậu Giang.
Đây là công trình được Đại tướng Phạm Văn Trà vận động các mạnh thường quân, nhà hảo tâm đóng góp xây dựng với mục đích khôi phục thiền phái Trúc Lâm Yên Tử của Phật Hoàng Trần Nhân Tông.
Kế thừa và phát huy các giá trị văn hóa tâm linh Phật giáo của Thiền phái Trúc Lâm, là nơi sinh hoạt tín ngưỡng của người dân trong vùng và là trung tâm du lịch tâm linh cho du khách thập phương ở các nơi về chiêm ngưỡng.